Bộ Tư lệnh Quân khu 5 tổ chức kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống lực lượng vũ trang quân khu.
Và vinh dự đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất.
Phát huy những thành quả đã đạt được, trong thời gian tới lực lượng vũ trang quân khu tập trung thực hiện tốt các mục tiêu về phối hợp.
Tập trung xây dựng phòng thủ quân khu và khu vực, nâng cao chất lượng huấn luyện, diễn tập, xây dựng chính quy, chấp hành kỷ luật.
Góp phần giữ vững môi trường hòa bình, ổn định chính trị để phát triển kinh tế xã hội.
Dịp này, Quân khu 5 đã vinh dự đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất của Chủ tịch nước.
vì đã có thành tích xuất sắc trong huấn luyện bảo vệ tổ quốc trong giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn mười chín